Kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Sáng nay, Đoàn Thanh niên khối các cơ quan trung ương đã dâng hoa và vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các đoàn viên ưu tú của khối các cơ quan trung ương đã thành kính dâng lên Bác vòng hoa tươi thắm.
Đoàn cũng đã dành thời gian nghe thuyết minh về những kỷ vật đã gắn với Bác Hồ trong suốt thời kỳ hoạt động cách mạng.
Giành độc lập tự do cho dân tộc.
Qua những kỷ vật được trưng bày tại khu di tích đã giúp cho các đoàn viên thanh niên càng hiểu và thấm thía hơn.
Về cuộc đời thanh cao, giản dị mà vĩ đại của vị cha già dân tộc.
Bác chính là tấm gương sáng để lớp lớp thế hệ thanh niên Việt Nam học tập và noi theo.